Sáng ngày 8 tháng 5, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ phát động tháng nhân đạo năm 2019 với chủ đề.
Kết nối, sẻ chia và lan tỏa trong tháng nhân đạo.
Cùng với Quảng Nam, tỉnh Hậu Giang cũng đang có những hoạt động hết sức ý nghĩa trong tháng nhân đạo năm 2019.
Trong tháng nhân đạo năm 2018, các cấp hội trên toàn tỉnh Quảng Nam đã tổ chức vận động nhân đạo với tổng trị giá hơn 4 tỷ 300 triệu đồng.
Qua đó đã hỗ trợ cho 5.350 lượt địa chỉ.
Đặc biệt từ tháng 12 năm 2018 đến nay, toàn tỉnh đã vận động tiếp nhận được hơn 6.000 đơn vị máu để cung cấp cho các bệnh viện.
Tạo phong trào thi đua làm việc thiện trong cơ quan, tổ chức và toàn thể nhân dân, hỗ trợ các địa chỉ nhân đạo có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống, hòa nhập cộng đồng.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao 26 phần quà cho các hộ nghèo, đồng thời tặng 12 xe đạp và 10 suất học bổng cho học sinh nghèo trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Với tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Theo kế hoạch, tháng nhân đạo năm 2019 tại tỉnh Quảng Nam sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 5.